Năm 2020 tới đây được coi là năm bản lề của chu kỳ tăng trưởng mới.
Quốc hội cũng vừa đưa ra những mục tiêu kinh tế khá cụ thể trong nghị quyết số 85.
Và chiều nay, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã tổ chức Diễn đàn Kinh tế năm 2020 với nội dung này.
Năm 2020 là năm bản lề kết thúc chu kỳ 5 năm với mức tăng trưởng GDP dự kiến khoảng 6,84% một năm.
Đồng thời mở ra chu kỳ chiến lược phát triển kinh tế xã hội thứ ba.
Kinh tế Việt Nam được dự báo có nhiều thuận lợi và khó khăn đan xen.
Tại diễn đàn, các tổ chức quốc tế cũng có những đánh giá tích cực về triển vọng kinh tế của Việt Nam.
Dự báo duy trì tăng trưởng kinh tế mạnh trong năm 2019 và 2020 ở mức tương ứng là 6,8% và 6,7.
Thách thức lớn nhất trong kinh tế của Việt Nam năm 2020 và trong những năm tiếp theo đó là.

các tổ chức quốc tế cũng cần phải đổi mới một cách mạnh mẽ mô hình tăng trưởng kinh tế
Đổi mới cơ chế chính sách để huy động tốt hơn nguồn lực ngoài nhà nước.
Nâng cao hiệu quả đầu tư công và hoạt động kinh doanh vốn nhà nước.
Bên cạnh đó cũng cần phải nỗ lực và có nhiều biện pháp để thu hút nguồn vốn đầu tư phát triển kinh tế xã hội.
Đa dạng hóa các nguồn vốn huy động và sử dụng, nhất là nguồn nhân lực đầu tư ngoài nhà nước.
Chuyển đổi mô hình kinh tế từ chiều rộng sang chiều sâu còn hạn chế.
Nếu chúng ta không chuyển đổi một cách mạnh mẽ thì sẽ bất lợi hơn trong thời gian tới.